Với mong muốn một năm mới ra khơi sẽ thuận buồm xuôi gió, tôm cá đầy khoang, sáng nay, ngày rằm tháng Giêng, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình đã phối hợp với xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch tổ chức lễ hội cầu ngư và phát động lễ ra quân đánh bắt hải sản đầu năm 2000.
Cứ vào dịp rằm tháng Giêng âm lịch hàng năm, người dân xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình lại rộn ràng tổ chức lễ hội cầu ngư để tàu thuyền chuẩn bị ra khơi đánh bắt hải sản.
Người dân xã Cảnh Dương sống chủ yếu nhờ nghề biển. Đến nay, xã có đội tàu cá gần 1.000 chiếc, trong đó có trên 300 tàu cá đánh bắt ở vùng xa bờ.
Hàng năm, sản lượng khai thác thủy sản của làng Cảnh Dương đạt trên 4.200 tấn, với doanh thu đạt gần 400 tỷ đồng.
Năm 2018, Cảnh Dương đề ra chỉ tiêu phấn đấu khai thác đạt trên 5.000 tấn hải sản.
Đây là làng biển có bề dày văn hóa hơn 400 năm với nhiều phong tục độc đáo riêng có.
Vì vậy, Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình đang phối hợp với chính quyền địa phương xây dựng làng biển Cảnh Dương thành làng du lịch văn hóa biển đầu tiên của tỉnh. Cảnh Dương ngoài là một cái địa phương có các cái giá trị bảo tồn về những giá trị văn hóa truyền thống thì còn có một cái làng biển có cái vùng quê đẹp, có cái nhiều di tích lịch sử văn hóa rất là đặc biệt và làm những cái điều kiện để du khách trong và ngoài nước biết đến. Và trong cái thời gian sắp tới, cùng với sự phối hợp của.
Với xã thì chúng tôi cũng đang có ý định xây dựng làng Cảnh Dương trở thành một làng văn hóa du lịch kiểu mẫu với đầy đủ các cái sản phẩm mới là hấp dẫn và đặc trưng để thu hút du khách trong và ngoài nước đến với Quảng Bình nhiều hơn.
Thông qua lễ cầu ngư, người dân xã Cảnh Dương còn nêu cao tinh thần hăng hái khai thác hải sản để vừa tạo thu nhập cho gia đình, vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Món cầu ngư.